Tin an ninh trật tự, tối qua Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an thành phố Đồng Xoài.
Tiến hành khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, điều tra làm rõ cái chết của một người đàn ông.
Nạn nhân bị phát hiện tử vong trong căn nhà hoang vào tối cùng ngày.
Vào khoảng 18 giờ tối ngày 5 tháng 2, một số người dân sống ở khu phố Phú Cường.
Phường Tân Phú, thành phố Đồng Xoài, đi ngang căn nhà bỏ hoang thì phát hiện một chiếc xe máy dựng ở bên trong.
Bên cạnh là một người đàn ông đang nằm bất động.
Kiểm tra thì phát hiện người này đã tử vong nên đã điện báo cơ quan chức năng.
Bước đầu xác định nạn nhân khoảng 40 tuổi, tử vong trong tư thế nằm ngửa, trên người mặc quần áo tối màu.
Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục xác minh danh tính của nạn nhân để điều tra làm rõ.
Theo thông tin từ Cục Cảnh sát Giao thông, ngày 5 tháng 2, tức là ngày 5 Tết Nguyên đán.
Toàn quốc xảy ra 21 vụ tai nạn giao thông, làm chết 9 người, bị thương 17 người.
So với cùng kỳ Tết Nguyên đán Tân Sửu 2021, giảm 1 vụ, giảm 1 người chết.
Giảm 6 người bị thương. Toàn bộ số vụ tai nạn này xảy ra trên đường bộ.
Trên đường bộ, lực lượng cảnh sát giao thông công an các địa phương đã kiểm tra.
Phát hiện xử lý gần 3.300 trường hợp vi phạm, phạt tiền gần 3 tỷ đồng.
Trong đó vi phạm nồng độ cồn xử lý hơn 320 trường hợp.
Gần 1.400 phương tiện vi phạm được phát hiện qua hệ thống camera giám sát.
Với đường thủy, phòng cảnh sát giao thông công an các địa phương tổ chức tuần tra kiểm soát.
Trên các tuyến địa bàn đường thủy nội địa đã kiểm tra, phát hiện xử lý 56 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền 51 triệu đồng. Với đường sắt, bố trí các tổ công tác kiểm tra.
Kiểm soát trên 4 đoàn tàu khách, nắm tình hình hành khách xuống tại 13 ga trọng điểm.
Qua theo dõi, chưa phát hiện vi phạm.
Lợi dụng dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần, nhiều đối tượng buôn lậu đã gia tăng hoạt động.
Nhằm qua mặt cơ quan chức năng, các đối tượng đã sử dụng những thủ đoạn tinh vi.
Để vận chuyển thuốc lá lậu vào sâu nội địa tiêu thụ. Tuy nhiên, bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Vào rạng sáng ngày hôm nay mùng 4 tháng 2, lực lượng liên ngành chống buôn lậu của tỉnh An Giang.
Đã phát hiện và bắt giữ hai vụ vận chuyển 1.200 bao thuốc lá ngoại nhập lậu.
Khoảng 5 giờ sáng ngày bốn tháng 2, trong lúc tuần tra chống buôn lậu trên địa bàn huyện Tri Tôn.
Khi đến xã Lạc Quới, tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh phát hiện Võ Văn Sị.
Trú tại huyện Giang Thành, tỉnh Kiên Giang, điều khiển xe mô tô có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành.
Dừng phương tiện kiểm tra. Qua kiểm tra phát hiện trên xe Sị điều khiển có chở một bao tải và một giỏ xách.
Bên trong chứa 1.000 bao thuốc lá lậu nhãn hiệu Hero. Cũng trên địa bàn xã Lạc Quới, trước đó khoảng 30 phút.
Một đối tượng điều khiển xe mô tô khi phát hiện tổ công tác đã tăng ga bỏ chạy. Chạy được một đoạn thấy.
Không thể tẩu thoát, lợi dụng đêm tối đối tượng bỏ lại phương tiện để thoát thân. Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện.
Trong cốp xe mô tô đối tượng bỏ lại chứa 200 bao thuốc lá nhậu, 200 bao thuốc lá lậu nhãn hiệu Hero.
Công an huyện Nhơn Trạch của tỉnh Đồng Nai vừa triệt phá một tụ điểm đánh bạc tại xã Phước An.
Bắt 15 đối tượng tham gia đánh bạc. Bằng các biện pháp nghiệp vụ, khuya ngày mùng 2 Tết, công an huyện Nhơn Trạch.
Bắt quả tang 15 đối tượng đánh bạc ăn tiền dưới hình thức cào ba lá tại xã Phước An. Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ.
Ba bộ bài tay, 6 xe máy và gần 80 triệu đồng tiền mặt trên chiếu bạc và trong người các đối tượng.
Vụ việc đang tiếp tục được công an huyện Nhân Trạch xử lý theo quy định.
Đối tượng Nguyễn Thị Cẩm Nguyên, trú tại thành phố Trà Vinh, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh.
Bắt giữ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo đó, năm 2018, Nguyên đứng ra làm chủ hụi rồi huy động hụi viên góp hụi từ 500.000 đồng đến 2 triệu đồng.
Do lấy được uy tín, đến năm 2021, Nguyên mở thêm nhiều dây hụi trị giá từ 500.000 đồng đến 50 triệu đồng.
Tuy nhiên đến ngày 5 tháng 11 năm 2021 bị vỡ hụi, Nguyên bỏ trốn.
Thời điểm vỡ hụi có khoảng 200 hụi viên làm đơn tố giác hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của Nguyên.
Với số tiền khoảng 50 tỷ đồng.
Vào cuộc điều tra, đến ngày 2 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Tỉnh Trà Vinh đã truy bắt được Nguyên tại thành phố Hồ Chí Minh.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi đang tạm giữ hình sự đối tượng có hành vi giết người.
Vào ngày mùng 1 Tết, Tô Trọng Tín ở tổ dân phố 2 phường Nguyễn Nghiêm, thị xã Đức Phổ và Phạm Tiến Tỉnh.
Ở xã Phổ Cường, thị xã Đức Phổ xảy ra mâu thuẫn tại một quán nhậu.
Qua Facebook, hai bên thách thức hẹn gặp nhau.
Dạng sáng ngày mùng 2 Tết, Tô Trọng Tín đã mang theo dao Thái Lan xuống quán nhậu Châu Huệ.
Ở tổ dân phố 5, phường Nguyễn Nghiêm gặp Phạm Tiến Tỉnh để giải quyết mâu thuẫn.
Hai bên lao vào đánh nhau và Phạm Tiến Tỉnh bị đâm nhiều nhát, trong đó có một nhát gây thủng phổi.
Phạm Trọng Tỉnh đã đưa đi cấp cứu và tử vong sau đó.
Thưa quý vị, mạng xã hội càng phát triển thì những hệ lụy kéo theo càng lớn.
Không khó để bắt gặp các dịch vụ tâm linh được phát triển rầm rộ trên mạng xã hội.
Đặc biệt, những dịch vụ như là bói toán, xem tử vi, bùa chú được nhiều đối tượng quảng cáo, mời chào công khai.
Nhằm lợi dụng lòng tin của người dân để thực hiện hành vi lừa đảo.
Trong thời điểm năm mới, các hành vi lừa đảo này lại càng tinh vi, xảo quyệt hơn.
Chỉ cần dạo một vòng trên mạng xã hội như Facebook, Zalo, chúng ta có thể bắt gặp hàng loạt cá nhân.
Hội nhóm dành cho những người mê bói toán.
Hình thức xem bói cũng xuất hiện muôn hình vạn trạng như bói tuổi, xem tử vi, xem cung hoàng đạo.
Bói chỉ tay, bói.
Khi lấy được lòng tin của người dân, nhiều cá nhân đã lợi dụng việc xem bói, bán các vật phẩm phong thủy.
Như lá bùa bình an, sợi chỉ đỏ, vòng may mắn đã được các thầy chùa trì chú.
Tuy nhiên, việc này là hoàn toàn bịa đặt.
Mình thấy mọi người đi xem bói rất nhiều mà không biết là thầy có nói đúng hay không, nhưng mà.
Nhiều người vẫn mê tín và mua những cái chiếc vòng hoặc là những cái món đồ mà người ta bán với cả giá rất là cao. Bên cạnh đấy thì ở trên mạng thì mình cũng thấy là nhiều người livestream bán vòng, một cái chiếc vòng mà tâm linh ấy.
Khi chùa cứ nhận được các cái thông tin qua điện thoại hotline cũng như các tin nhắn đến hỏi.
Có đúng là cái vòng này hay cái tượng Phật này đã được thầy trụ trì chùa trì chú và gửi đến cho hay không?
Hay là có tổ chức các cái khóa lễ ở trên chùa cổ để mà cung tài lộc hay không.
Thì khi nhận được các cái thông tin như vậy, các thầy đều nói là chùa không làm cái việc đó.
Và bây giờ còn nguy hiểm hơn đó là gì?
Là họ còn đem đến.
Từng nhà những người Phật tử và xin lại cái số tiền là bằng này bằng này.
Số tiền khoảng 400.000 hay là 450.000.
Có những người rồi là khóc lóc là đã tin theo, đã chuyển tiền cho họ.
Mọi người đã lặn lội từ miền Nam, thậm chí từ miền Trung về đến đây nhưng cũng không có cái việc đó.
Ngoài việc livestream bói toán, bán hàng phong thủy giả.
Nhiều đối tượng còn lừa đảo người dân bằng nhiều thủ đoạn tinh vi hơn.
Như gọi điện thông báo khách hàng sẽ được tặng miễn phí vòng tài lộc.
Có trị giá cao.
Các thầy mang từ chùa vàng Thái Lan về.
Tuy nhiên, người dân vẫn phải trả các khoản phí về tiền công.
Tiền bảo hiểm hàng hóa lên tới vài trăm nghìn đồng.
Đúng, trong đạo Phật thì cũng có những cái chuyện là người ta dùng các cái tràng hạt.
Để dành cho các cái nhà sư cũng như cho các Phật tử.
Người ta dùng để người ta lần người ta tụng niệm và để mà tĩnh tâm lại.
Thì cái đấy hoàn toàn là rất là tốt.
Tuy nhiên lại chúng ta lại lợi dụng vào cái chuyện là có một hành vi như vậy.
Và chúng ta lại bán cái đấy và để chúng ta.
Thu lợi hoặc là trục lợi.
Ở trong cái chuyện đấy thì tôi cho rằng rõ ràng đây là một hành động khác.
Một hiện tượng khác.
Và còn nếu như các cơ sở tâm linh nào.
Các cái tổ chức tôn giáo nào mà lại lợi dụng qua đấy để bán trục lợi.
Thì tôi cho rằng thì đấy không phải là những cái giá trị văn hóa tốt đẹp.
Mà rõ ràng nó có ảnh hưởng xấu đến cái đời sống xã hội.
Tức là lại chúng ta sẽ rơi vào một trạng thái là như là một dạng là buôn bán thần thánh.
Cái gọi là dịch vụ tâm linh đang thực sự là một vấn nạn nguy hiểm.
Bất chấp lừa đảo, mạo danh nhà chùa và các sư thầy.
Những đối tượng xấu vẫn đang ngày đêm núp bóng cửa Phật để trục lợi bất chính.
Người dân nên cảnh giác với các chiêu trò lừa đảo tinh vi như vậy.
Các cơ quan chức năng cần phải xử lý nghiêm khắc những đối tượng có hành vi sai phạm.
Để người dân được yên tâm.
Tại Bình Định, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Quy Nhơn.
Đang làm rõ vai trò của các đối tượng sử dụng ma túy tại quán karaoke.
Để có căn cứ xử lý theo pháp luật.
vào ngày hai mươi bảy tháng sáu
Một phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh Bình Định.
Phối hợp với đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an Quy Nhơn.
Kiểm tra quán karaoke Thanh Trực ở số nhà 829 đường Hùng Vương.
Thuộc địa bàn phường Nhơn Phú.
Lực lượng công an phát hiện tại phòng số 7 có 9 đối tượng thanh niên.
Gồm 6 nam 3 nữ có biểu hiện sử dụng ma túy.
Qua test nhanh, có đến 8 đối tượng dương tính ma túy.
Tại phòng hát và nhà vệ sinh khép kín trong phòng này.
Cơ quan chức năng phát hiện một túi ni lông chứa chất ma túy.
Và một số dụng cụ sử dụng ma túy.
Một đường dây đưa ma túy từ tỉnh Nghệ An vào thành phố Buôn Ma Thuột.
Tiêu thụ lớn nhất từ trước đến nay vừa bị triệt phá.
Ba đối tượng đã bị bắt giữ.
Ba đối tượng bị bắt giữ gồm Trần Thị La, Nguyễn Bá Hải và Trần Văn Phong.
Trú tại phường Em Tam, thành phố Buôn Ma Thuột.
Theo kết quả điều tra ban đầu, ngày mười tháng 1.
Phong liên hệ với La.
Để mua một bánh heroin với giá 230 triệu đồng.
Thời điểm này La đang ở tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Và đã điện thoại cho một đối tượng không rõ nhân thân lai lịch.
Ở tỉnh Nghệ An đặt mua được một bánh heroin.
Sau đó người này thuê Hải vận chuyển ma túy vào thành phố Buôn Ma Thuột.
Để giao cho La với tiền công là 10 triệu đồng.
Tuy nhiên, khi các đối tượng vừa giao xong ma túy.
Thì bị công an thành phố Buôn Ma Thuột bắt giữ.
Tiến hành khám xét nhà của Phong ở trường E Tam.
Lực lượng công an còn thu giữ thêm 4 gói ni lông.
Bên trong có chứa gần 40 gam ma túy đá.
viên ma túy tổng hợp và năm điện thoại di động.
Làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Lò Văn Lâm chú tại huyện Quỳnh Nhai, tỉnh Sơn La.
Đã bị khởi tố và bắt tạm giam.
Trước đó vào ngày 27 tháng 12 năm 2021.
Lò Văn Lâm đi từ vùng dịch trở về địa phương.
Nhưng không đến cơ sở y tế để khai báo.
Không thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Theo đúng quy định.
Lâm đã đi đến.
Nhiều địa phương và tiếp xúc nhiều người.
Hậu quả đã làm lây nhiễm dịch bệnh covid mười chín cho hai người khác.
Căn cứ vào kết quả điều tra.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Quỳnh Nhai.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Xảy ra tại xã Triềng Bằng, huyện Quỳnh Nhai.
Khởi tố bị can đối với Lâm để tiếp tục điều tra làm rõ.
Tin an ninh trật tự.
Đường dây đưa ma túy từ tỉnh Nghệ An.
Vào thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Tiêu thụ lớn nhất từ trước đến nay vừa bị triệt phá.
Ba đối tượng đã bị bắt giữ.
Ba đối tượng bị bắt giữ gồm.
Trần Thị La, Nguyễn Bá Hải và Trần Văn Phong.
Trú tại phường Ea Tam, thành phố Buôn Ma Thuột.
Theo kết quả điều tra ban đầu vào ngày mười tháng 1.
Phong liên hệ với La để mua bánh heroin.
Với giá 230 triệu đồng.
Thời điểm này, La đang ở tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Và đã điện thoại cho một đối tượng không rõ nhân thân.
Lai lịch ở tỉnh Nghệ An đặt mua được một bánh heroin.
Sau đó người này thuê Hải vận chuyển.
Ma túy vào thành phố Buôn Ma Thuột.
Để giao cho La với số tiền công là 10 triệu đồng.
Tuy nhiên, khi các đối tượng vừa giao xong ma túy.
Thì bị công an thành phố Buôn Ma Thuột bắt giữ.
Tiến hành khám xét nhà của Phong ở phường Ea Tam.
Lực lượng công an còn thu giữ thêm 4 gói ni lông.
Bên trong chứa gần 40 gram ma túy đá.
viên ma túy tổng hợp, 5 điện thoại di động.
Thưa quý vị, thực hiện kế hoạch của Công an tỉnh Lào Cai.
Về mở đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm.
Đảm bảo an ninh trật tự.
Trước, trong và sau Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2024.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lào Cai.
Đã tập trung lực lượng phương tiện.
Triển khai quyết liệt, đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Sau gần 2 tháng đấu tranh.
Lực lượng chức năng đã triệt phá nhiều chuyên án lớn.
Thu giữ gần trăm bánh heroin.
Và bắt giữ nhiều đối tượng có liên quan.
Giàng A Sáng, chú huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Một đối tượng mua bán vận chuyển ma túy xuyên quốc gia.
Vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lào Cai bắt giữ.
Khi đang vận chuyển 22 bánh heroin đi tiêu thụ.
trước đó vào ngày hai mươi năm tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi một
hai mươi một, phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Đã triệt phá thành công chuyên án thu giữ 40 bánh heroin.
Bắt ba đối tượng cũng về hành vi buôn bán vận chuyển ma túy.
Từ những vụ án trên.
Cho thấy số lượng ma túy được vận chuyển qua địa bàn tỉnh Lào Cai.
Ngày càng gia tăng trong thời gian qua.
Trong quá trình triệt phá cũng như là bắt giữ.
Thì lực lượng trinh sát của phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Thì gặp rất nhiều khó khăn.
Thứ nhất là về phương thức thủ đoạn của các đối tượng rất là tinh vi.
Thứ hai là quá trình mà các đối tượng thực hiện thì di chuyển thì rất là manh động.
Thường xuyên thay đổi các phương tiện.
Thứ hai là về thay đổi về thời gian.
Cũng như.
Là quá trình đi lại của các đối tượng.
Thì khiến chúng tôi khó xác định được cái thông tin cụ thể của các đối tượng.
Lợi dụng địa hình hiểm trở, sự cả tin, trình độ dân trí thấp.
Của các đồng bào dân tộc thiểu số vùng cao.
Từ đó có sự câu kết với nhóm người Lào, Trung Quốc và một số tỉnh khác.
Hình thành các đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Vì thế từ nhiều năm nay, Lào Cai được xác định là địa bàn trung chuyển ma túy.
Từ nước ngoài vào Việt Nam và ngược lại.
Sau gần 2 tháng triển khai cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã bắt giữ hơn 10 vụ.
Hai đối tượng, hơn 100 bánh heroin cùng nhiều tăng vật.
Dự báo tình hình năm 2022 diễn biến càng phức tạp.
Bộ Công an cũng xác định cái tuyến Tây Bắc là cái tuyến trọng điểm.
Về tình hình tội phạm về ma túy.
Các đối tượng sang bên.
Thâm nhập cái đường dây ma túy từ nước ngoài vào Việt Nam.
Ở bên Lào, ở Myanmar.
Thế rồi là các nước khác thâm nhập qua địa bàn và địa bàn Lào Cai.
Là một cái địa bàn trung chuyển về tình hình ma túy.
Các đối tượng thường lợi dụng các loại xe tải.
Hoặc là các loại vận chuyển hàng hóa.
Những xe luồng xanh là cất giấu ma túy với thủ đoạn rất là tinh vi.
Trước những diễn biến phức tạp với những thủ đoạn tinh vi khó lường.
Đã đặt ra cho lực lượng công an nhiều khó khăn thử thách.
Các đối tượng tội phạm sẵn sàng chống trả quyết liệt.
Khi bị lực lượng chức năng vây bắt.
Song dù có nguy hiểm gian nan.
Các anh, những người lính ma túy vẫn luôn sẵn sàng chiến đấu.
Để bảo vệ cuộc sống bình yên của nhân dân.
Với nhà nhà, năm cũ đã qua đi, năm mới lại đến.
Nhưng với những người lính công an nói chung.
Cảnh sát ma túy nói riêng.
Chỉ có nhiệm vụ cũ đã hoàn thành.

Trong lòng các anh luôn khắc ghi chân lý.
Công an nhân dân vì nhân dân phục vụ.
Quyết tâm đẩy lùi cái xấu ra khỏi xã hội.
Để mùa xuân yên bình, trọn vẹn đến với mọi nhà.
Bất chấp quy định pháp luật vì lợi nhuận.
Các đối tượng vẫn cố tình mua bán, tàng trữ pháo nổ.
Nhất là vào dịp Tết Nguyên đán.
Vào ngày 27 tháng 1, Tòa án Nhân dân huyện Gia Lâm.
Thành phố Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử lưu động.
Và tuyên phạt bị cáo Đinh Quang Đạt.
Trú tại xã Tam Dị, huyện Lục Nam của tỉnh Bắc Giang.
mươi tháng tù về tội buôn bán hàng cấm.
Theo cáo trạng vào ngày 8 tháng 12 năm 2021.
Đinh Quang Đạt được một đối tượng hỏi mua 30 mét pháo nổ.
Nên đã đồng ý vào mạng internet đặt mua.
Sau đó đem về bán lại với giá 1,1 triệu đồng một mét.
Quá trình Đạt vận chuyển pháo nổ đem bán.
Thì bị lực lượng công an kiểm tra.
Đối tượng Mua đã kịp chạy thoát.
Đạt bị bắt với 23,6 kg pháo nổ.
Tại phiên tòa, bị cáo Đạt thừa nhận.
Biết pháp luật cấm buôn bán pháo nổ.
Nhưng vì mục đích kiếm lời nên bị cáo vẫn buôn bán.
Hội đồng xét xử nhận định.
Mặc dù bị cáo nhận thức được việc buôn bán pháo nổ.
Là hành vi bị nghiêm cấm.
Nhưng vì mục đích lợi nhuận mà vẫn cố tình thực hiện.
Nên phải xử lý nghiêm và tuyên phạt bị cáo.
mươi tháng tù về tội buôn bán hàng cấm.
Thưa quý vị và các bạn.
Từ khi dịch bùng phát mạnh đã có rất nhiều hội nhóm.
Trên mạng xã hội được lập ra.
Nhằm hỗ trợ chia sẻ thông tin.
Về chữa trị covid mười chín tại nhà.
Để người bệnh tham khảo.
Dù mới lập được chưa đầy một tháng.
Nhưng group nhóm bác sĩ quân y hỗ trợ online.
Chăm sóc điều trị f tại nhà.
Có tới hàng chục nghìn thành viên.
Được các bác sĩ quân y tư vấn điều trị bệnh miễn phí.
Lợi dụng điều này.
Nhiều đối tượng đã mạo danh bác sĩ của nhóm này.
Để lôi kéo người bệnh điều trị theo phác đồ riêng.
Nhằm thu lợi bất chính.
Chỉ sau vài phút đăng tải bài viết.
Hỏi về cách chữa trị COVID-19 cho mẹ của mình.
Trong nhóm bác sĩ quân y hỗ trợ online.
Chăm sóc điều trị f tại nhà.
Ngay lập tức, người đàn ông này nhận được tin nhắn.
Của một người có nick Facebook là Thủy Tiên.
Có một cái người đã viết vào trong bài viết comment.
Trong bài viết của tôi tự nhận là bác sĩ.
Của Viện Lão khoa Trung ương.
Và muốn nhắn cho tôi.
Để tôi có thể lấy được cái lời khuyên.
Và tôi cũng đã đồng ý.
Thì người này cũng lập tức.
Là muốn bày tỏ là muốn gọi cho tôi.
Để có thể tư vấn rõ hơn.
Thậm chí là muốn tôi nối máy.
Để nói chuyện trực tiếp với bà.
Thậm chí là người này cũng hứa hẹn.
Là ngay ngày mai khi sắp xếp được công việc.
Sẽ họp bàn với các cái bác sĩ lãnh đạo.
Của bệnh viện để có thể lên.
Phác đồ điều trị cho mẹ tôi.
Sau khi bài viết được chia sẻ.
Nhiều người cho biết họ cũng bị đối tượng này.
Nhắn tin trèo kéo sau khi đăng bài.
Nhờ tư vấn y tế.
Những đối tượng này đều dùng nick Facebook.
Giả và giới thiệu là bác sĩ chuyên môn.
Liên tục đưa ra những hậu quả.
Lâu dài sau điều trị để người bệnh lo sợ.
Sau đó chào mời.
Mua các loại máy đo SPO2.
Máy đo nhịp tim và một số loại thuốc.
Kháng virus. Tuy nhiên.
Khi người bệnh nghi ngờ thì kẻ giả mạo.
Sẽ xóa hết bình luận trong bài viết.
Điều đáng nói, hiện có nhiều nhóm bác sĩ.
Hỗ trợ bệnh nhân F bị các đối tượng.
Giả danh để lừa đảo.
Các bác sĩ cũng rất là bận rộn.
với công việc chuyên môn hàng ngày
Ở bệnh viện. Chúng tôi đã công bố.
Các số điện thoại cầm tay của các bác sĩ.
Các chuyên ngành trên nhóm.
Và các gia đình F0 chúng ta.
Chủ động liên hệ với.
Các bác sĩ có tên.
Và số điện thoại. Để.
Làm sao cho chúng ta nhận được.
Những lời tư vấn từ những người.
Đang làm chuyên môn, không phải.
Những cái đối tượng mà.
Có những cái mục đích khác.
Vào lôi kéo chúng ta.
Ngay sau khi nhận được.
Thông tin tố giác từ người bệnh.
Các bác sĩ quản trị.
bệnh nhân f đã đưa ra

Nhóm bác sĩ quân y hỗ trợ online.
Chăm sóc điều trị f tại nhà.
Đã xóa nick Facebook mạo danh này.
Ra khỏi nhóm và có bài viết.
Cảnh báo người bệnh.
Theo những người sáng lập.
Các nhóm hỗ trợ này được xây dựng không vì mục đích.
Buôn bán thuốc, không thu lợi từ bệnh nhân.
Mà hoàn toàn miễn phí. Vì nó khi nó bị viêm là nó bị virus tấn công là các cái phế nang của mình nó bị.
Hàng ngày là phải họp nhóm.
Để xem là người nào mà.
Rảnh giờ nào, người nào là rảnh giờ kia.
Thì từ đó mới phân công nhau ra.
Là ai phụ trách việc này, ai phụ trách việc kia.
Cái thứ hai là sẽ phân chia.
Theo lĩnh vực nữa là để phân chia các F0 ra.
Tức là mỗi người phụ trách một chuyên ngành khác nhau.
Thì các F0 liên quan đến chuyên ngành đó.
Thì sẽ hỗ trợ bởi bác sĩ đó.
Thì sẽ được chia được luồng thông tin ra.
Và các F0 sẽ được chăm sóc kịp thời.
Những lưu ý đối với F đang điều trị.
Và cần tư vấn.
Người bệnh, người nhà bệnh nhân.
Cần xem kỹ các bài viết giới thiệu thông tin.
Số điện thoại bác sĩ trong nhóm bác sĩ quân y.
Để có thể liên lạc.
Không trò chuyện, chia sẻ thông tin.
Với những đối tượng tự xưng là bác sĩ bệnh viện.
Người bệnh cần nhập các thông tin.
Về covid 19 từ các trang web chính thống.
Từ các cơ quan nhà nước như.
Sở Y tế, Bộ Y tế.
Và các bệnh viện uy tín.
Hay những bác sĩ có thông tin rõ ràng.